Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước có cơ hội nắm rõ những quy định về tiêu chuẩn xuất khẩu hàng hóa sang Hoa Kỳ.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã phối hợp với Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ và những điểm cần lưu ý.
Tại hội thảo, đại diện Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ và cộng đồng doanh nghiệp đã đánh giá các tranh chấp thương mại.
Giữa doanh nghiệp Việt Nam và Hoa Kỳ gần đây, từ đó có kế hoạch và chiến lược riêng cho doanh nghiệp để tăng cường xuất khẩu vào thị trường này.
Đồng thời tận dụng cơ hội mà các cuộc chiến thương mại đem lại.
Theo Tổng cục Hải quan, kim ngạch xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ 7 tháng năm 2019 đã đạt 33 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 23% so với cùng kỳ.
Theo các chuyên gia, xuất khẩu vào Mỹ có thể sẽ còn phải đương đầu với các hàng rào kỹ thuật và hàng rào bảo hộ.
Nhưng nếu doanh nghiệp Việt Nam học cách thích ứng, tận dụng các tín hiệu lạc quan như hiện nay thì.
Trong năm 2020, xuất khẩu của Việt Nam vào Mỹ sẽ có các cơ hội mới, có thể đạt kim ngạch 56,1 tỷ đô la Mỹ.